Trong thời gian qua, có trường hợp hành khách đã mua vé nhưng bị từ chối vận chuyển do chuyến bay mở bán quá số ghế máy bay, gây bức xúc cho hành khách.
Trước vấn đề này, Cục Hàng không Việt Nam đã có văn bản gửi các hãng hàng không yêu cầu không được mở bán quá số ghế máy bay.
Cục Hàng không giao Cảng vụ Hàng không miền Bắc, miền Trung và miền Nam thực hiện giám sát, phát hiện các trường hợp hành khách mua vé nhưng bị từ chối vận chuyển vì lý do mở bán quá số ghế máy bay.
Báo cáo Cục Hàng không Việt Nam để kịp thời xử lý.
Phòng vận tải hàng không của cục có trách nhiệm giám sát tình hình mở bán của các hãng hàng không.
Trường hợp phát hiện hãng hàng không mở bán vượt số ghế, yêu cầu không cấp phép tăng chuyến cho đường bay đã mở bán.